Tại Đà Nẵng, phong trào tiếp tục đẩy mạnh vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam đã được thành phố Đà Nẵng tổ chức bằng nhiều hoạt động tuyên truyền, vận động người dân chú trọng sản xuất các mặt hàng ưu việt.
Đặc biệt, thông qua các hoạt động xúc tiến thương mại, hội chợ hàng Việt cũng thường xuyên quảng bá, hợp tác phát triển nhằm đưa hàng Việt đến tay người tiêu dùng, đặc biệt là trong dịp cuối năm.
Tại các hội chợ hàng Việt trên địa bàn Đà Nẵng, phần lớn các doanh nghiệp đều chú trọng với các sản phẩm bán ra thị trường, trong đó yếu tố bảo đảm sức khỏe cho người sử dụng luôn đặt lên hàng đầu.
Đặc biệt tại hội chợ, bên cạnh 350 gian hàng Việt đến từ hơn 200 doanh nghiệp của 23 tỉnh thành trên cả nước, ban tổ chức còn bố trí khu trưng bày đối chứng hàng thật hàng giả của Cục Quản lý Thị trường Đà Nẵng nhằm giúp người tiêu dùng phân biệt hàng thật hàng giả, nâng cao nhận thức về sản phẩm.
Bảo vệ quyền lợi của người dân khi mua hàng hóa. Tạp hóa được mười mấy năm rồi thì tôi cũng thấy mặt hàng Việt Nam là hàng chất lượng, mọi người cũng đều dùng hàng Việt Nam. Cho nên là tôi cũng thấy là hàng Việt Nam mình là càng ngày càng cao. Cho nên là tôi cũng yêu cầu những công ty mà làm sản.
Xuất ra hàng Việt Nam thì vẫn làm tốt để cho người dân mình dùng. Trong thời gian tới, Đà Nẵng tiếp tục phát huy thế mạnh của các mặt hàng chủ lực tại địa phương, tôn vinh các doanh nghiệp cùng đồng hành hội chợ trong suốt 10 năm thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, phát triển thị trường nội địa, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền quảng bá các thương hiệu hàng hóa có thế mạnh và tiềm năng trên địa bàn để kết nối quan hệ giao dịch thương mại, đầu tư, chuyển giao công nghệ giữa các doanh nghiệp trong và ngoài nước nhằm xây dựng thương hiệu hàng Việt đối với người tiêu dùng trong nước và quốc tế.